Thưa quý vị, một đám cháy đã bùng phát tại quán cơm gần bến xe miền Đông cũ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tạo một cột khói cao hàng chục mét.
Và sau hơn 1 giờ thì đám cháy được khống chế, quán cơm bị thiêu rụi.
Hai căn nhà cạnh quán cơm đã bị ảnh hưởng.
Vào khoảng 17 h ngày 4 tháng 4, đám cháy bùng phát tại quán cơm này.
Bên trong lúc này có nhiều khách và nhân viên.
Phát hiện đám cháy đã nhanh chân tháo chạy ra ngoài.
Và ngọn lửa tiếp tục lan qua cửa hàng buôn bán điện thoại và buôn bán phụ tùng xe.
Bên cạnh đã tạo thành đám cháy lớn.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Thạnh.
Phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Điều động phương tiện và hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường triển khai chữa lửa.
Một đoạn quốc lộ 13 được phong tỏa phục vụ công tác chữa cháy.
Đã dẫn đến việc ùn ứ giao thông một số tuyến đường xung quanh.
Và đến 19 giờ thì đám cháy được khống chế hoàn toàn.
Quán cơm bị cháy rụi đổ sập, nhiều tài sản trong quán cơm biến dạng.
Hai căn nhà kế bên quán cơm cũng bị đám cháy làm hư hỏng nặng.